Hôm nay, đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã làm việc với tỉnh ủy Phú Yên.
Về triển khai kế hoạch kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử.
Các vụ án tham nhũng về kinh tế nghiêm trọng phức tạp được dư luận và xã hội quan tâm.
Theo đó, từ nay đến ngày 1 tháng 9, đoàn công tác số 5 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sẽ kiểm tra, giám sát 9 đơn vị tại tỉnh Phú Yên, gồm Ban Nội chính tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Thành ủy Tuy Hòa, Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Tòa án Nhân dân tỉnh, Thanh tra tỉnh, Cục Thi hành dân sự và Sở Tài chính.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Lê Minh Trí cho biết đây là đợt kiểm tra giám sát hàng năm.
Đoàn kiểm tra giám sát sẽ tập trung vào các nội dung như công tác lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy.
Tổ chức đảng đối với việc phát hiện và xử lý tham nhũng, tiến hành thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế của các cơ quan đơn vị.
Trước đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã quyết định thành lập 7 đoàn công tác kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp được dư luận xã hội quan tâm.